Qua 19 ngày làm việc chia làm hai đợt, trực tuyến và trực tiếp.
Kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14 là kỳ họp được tổ chức ngắn gọn nhưng hiệu quả.
Tinh thần làm việc trách nhiệm dân chủ của các đại biểu dân cử.
Đã được thể hiện rõ trong từng phiên thảo luận tại nghị trường và tại các đầu cầu.
Đặc biệt là những vấn đề liên quan đến sự phát triển kinh tế xã hội.
Và ứng phó với đại dịch COVID-19.
Kỳ họp thứ 10 là kỳ họp quan trọng đánh giá tình hình kinh tế xã hội trong năm.
Và cũng là năm cuối thực hiện nghị quyết của Đại hội lần thứ 12 của Đảng.
Tại phiên thảo luận về kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Ngân sách nhà nước, các đại biểu Quốc hội và thành viên chính phủ.
Đã có cái nhìn thẳng thắn để đề ra giải pháp hiệu quả cho thời gian tới.
Mặc dù đồng tình với mục tiêu tăng trưởng kinh tế được Chính phủ đề xuất.
Nhưng tôi cho rằng đây là một mục tiêu đầy thách thức.
Đặt mục tiêu cao sẽ thúc đẩy cả hệ thống sẽ nỗ lực hơn.
Nhưng cũng sẽ gây sức ép lên các chính sách tài khóa và tiền tệ.
Và có thể đẩy nền kinh tế rơi vào tình trạng bất ổn vĩ mô như đã từng xảy ra trong quá khứ.
Và đây là điều cần phải hết sức cẩn trọng.
Tôi đề nghị Chính phủ trong chỉ đạo điều hành cần ưu tiên mục tiêu ổn định.
Và coi mục tiêu ổn định kinh tế vĩ mô là nền tảng cho mọi kế hoạch phát triển.
Là bệ đỡ cho mọi khát vọng vươn lên.
Chúng ta làm được nhiều thuốc nhưng mà hơn 90% nguyên liệu vẫn phải nhập từ nước ngoài.
Và vì vậy thì bảo hiểm xã hội không thể thanh toán được tất cả các loại thuốc.
Mà thường xu thế là phải chỉ thanh toán những loại thuốc tạm gọi là thông thường.
Những loại thuốc rất đắt tiền, thuốc phát minh mà chúng ta hay gọi là thuốc biệt dược.
Thì nhiều loại là người bệnh phải bỏ tiền túi.
Trong bối cảnh kinh tế gặp nhiều khó khăn bởi ảnh hưởng của đại dịch COVID-19 và thiên tai bão lũ.
Quốc hội đã thông qua nhiều nghị quyết quan trọng như nghị quyết về kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm hai nghìn hai mươi.
Nghị quyết về dự toán ngân sách nhà nước năm hai nghìn hai mươi.
Nghị quyết về phân bổ ngân sách trung ương năm hai nghìn hai mươi.
Tại phiên chất vấn và trả lời chất vấn, với tinh thần thẳng thắn và trách nhiệm.
Không né tránh nhiều vấn đề nóng bỏng của thực tiễn cuộc sống.
Được các đại biểu đặt lên bàn nghị sự, chất vấn thủ tướng, các phó thủ tướng, bộ trưởng, trưởng ngành.
Mong rằng các đơn vị có liên quan, đặc biệt là Bộ Giao thông Vận tải.
Không phải chỉ bằng lời hứa nữa mà cần lăn xả vào làm cho xong một dự án quan trọng này.
Để con đường sắt trên cao Cát Linh Hà Đông sớm đưa vào vận hành phục vụ nhân dân.
Xóa bỏ hình ảnh một con đường bê tông sừng sững treo lơ lửng trên đầu người dân thủ đô.
Nếu cứ loay hoay không cất cánh được hay cất cánh mà không đủ tốc độ và cao độ.
Thì sau 10 năm sẽ không đạt được bình độ cần thiết và khi đó khát vọng sẽ mãi mãi là khát vọng mà thôi.
Trong kỳ họp này, Quốc hội cho ý kiến về dự thảo các văn kiện của Đảng để trình Đại hội 13.
Thông qua nghị quyết về nhân sự quan trọng.
Quốc hội cũng thống nhất chọn ngày 23 tháng 5 năm 2021 là ngày bầu cử đại biểu Quốc hội.
và đại biểu hội đồng nhân dân giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu